Tạo việc làm, tăng thu nhập cho nhiều hộ đồng bào dân tộc thiểu số, đó là hiệu quả của nhiều mô hình liên kết các hợp tác xã nông nghiệp tại tỉnh Kon Tum.
Tại đây các hộ có thể học hỏi kinh nghiệm, phương thức làm kinh tế lẫn nhau. Đây cũng là động lực để cùng nhau vươn lên thoát nghèo.
Điều đó được minh chứng bởi lượng hợp tác xã và các tổ hợp tác trên địa bàn tỉnh Kon Tum không ngừng được tăng lên.
Trong hơn 20 hectare đất sản xuất của hợp tác xã Đoàn Kết, các thành viên đã chuyển đổi 10 hectare trồng cam, bưởi, ổi, na thái và hơn 6 hectare sầu riêng.
Tất cả các sản phẩm cây ăn trái của hợp tác xã đều được gắn tem truy xuất nguồn gốc hàng nông sản.
Đây là hướng đi của nhiều hợp tác xã nông nghiệp trên địa bàn tỉnh Con Tum nhằm tạo ra sản phẩm chất lượng đưa tới người tiêu dùng.
Khi mô hình của hợp tác xã đoàn kết phát triển thì kéo theo đó là.
Các người dân tộc thiểu số người ta sẽ học hỏi vào mô hình đó và hợp tác xã sẽ thuê các người dân tại địa phương làm việc cho hợp tác xã.
Và khi người ta làm việc thì người ta sẽ học được một cái nghề mới. Và điều đó thì giúp bà con có tăng thêm thu nhập, giảm nghèo.
Hợp tác xã sẽ chú trọng hơn về cái chất lượng sản phẩm và sau cái sản xuất là sẽ hướng tới cái chế biến sản phẩm.
Làm sao cho cái có hiệu quả.
Thì cái lợi nhuận của cái chế biến rất là tốt, vì so với cái giá trị kinh tế thì nó gấp 2 lần.
Theo thống kê, tỉnh Con Tum hiện nay có 112 hợp tác xã và liên hiệp hợp tác xã với hơn 9.000 thành viên.
Thu nhập bình quân của người lao động tại các hợp tác xã trên địa bàn đạt gần 50 triệu đồng một người một năm.
Thành công của các hợp tác xã đã thu hút đông đảo bà con đăng ký tham gia với mong muốn tăng thu nhập.
Có việc làm ổn định để giảm nghèo bền vững.
Thời gian qua, Liên minh Hợp tác xã tỉnh đã phối hợp với các ngành có liên quan, tham mưu Ủy ban nhân dân tỉnh.
Triển khai thực hiện tốt các chính sách hỗ trợ đối với hợp tác xã.
Đưa cán bộ có trình độ đại học, cao đẳng về công tác có thời hạn tại các hợp tác xã nông nghiệp.
Đã hỗ trợ các cái hợp tác xã trong cái việc mà xúc tiến thương mại để tìm kiếm thị trường tiêu thụ.
Ngoài sự quan tâm đồng hành với các hợp tác xã cùng phát triển, thời gian qua Liên minh Hợp tác xã.
Tỉnh Con Tum cũng chú trọng đến việc tìm kiếm thị trường ổn định cho các sản phẩm nông nghiệp.
Giúp bà con an tâm lao động, sản xuất, vươn lên thoát nghèo, làm giàu trên chính mảnh đất quê hương mình.